Cm dưới sau cánh mũi phải. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Long Biên.